Thưa quý vị, cách đây ít giờ, trận tứ kết U23 châu Á giữa U23 Việt Nam với U23 Iraq đã kết thúc với tỷ số sát nút 0-1.
Đoàn quân của huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn mắc nhiều sai lầm và phải trả giá bởi bàn thua duy nhất trên chấm phạt đền.
Để thua với tỷ số 0-1, U23 Việt Nam đành ngậm ngùi dừng bước ở vòng tứ kết U23 châu Á 2022.
Điều đó cũng đồng nghĩa thầy trò huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn đã hết hy vọng tranh vé dự Olympic Paris.